Những vụ hỏa hoạn lớn lại xảy ra trong đêm, rất khó để xác định là cháy do nguyên nhân khách quan hay chủ ý của con người.
Trong một hiện trường chỉ còn lại tàn tích, cộng thêm những biến động xê dịch do hoạt động chữa cháy, khiến việc xác định điểm phát cháy đầu tiên không bao giờ là chuyện dễ dàng.
Công việc này ngoài những kinh nghiệm tích lũy của kỹ thuật viên, còn đòi hỏi kết luận khoa học có độ chính xác cao.
Như vậy, công tác khám nghiệm hiện trường đã được thực hiện một cách cẩn trọng để tìm các chi tiết dù là nhỏ nhất.

Xác định qua bước đầu xác định đây không phải là một vụ hỏa hoạn bình thường, là một vụ án mạng xảy ra.
Tuy nhiên, để có kết luận cuối cùng bằng chứng xác đáng.
Thì các kỹ thuật viên cần phải đưa ra những vật chứng tại hiện trường.
Gửi đi Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an làm công tác giám định. Cái chất gây cháy là nếu cháy nhanh và cháy nó gây thiệt hại lớn như vậy thì.

Bắt được đối tượng thì chúng ta cũng có cơ sở để chúng ta xử lý về đối tượng.
Một mũi trinh sát được điều đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang.
Để tìm hiểu nguyên nhân vụ việc cũng như thân nhân những người bị bỏng.
Qua trao đổi với bác sĩ thì được biết.
Trong ba người gặp nạn vẫn còn đang hôn mê, chưa thể khai thác được thông tin gì.
Ngay từ đầu đã xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Từ đó mà giữa lãnh đạo giữa hai ngành và hai cái bộ phận điều tra.
Phải có cái sự phối hợp ngay từ đầu.
Chúng tôi đã có sự tập trung quyết liệt trong chỉ đạo.
Và thực hiện việc thu thập các tài liệu chứng cứ.
Rồi truy tìm, xác định, truy tìm đối tượng theo cái quy trình tố tụng.
Đánh giá, phân tích và đưa ra những cái giải thuyết điều tra. Thứ nhất.
Là đối tượng gây ra vụ cháy này với cái mục đích.
Là để giải quyết một là mâu thuẫn tình ái, hai.
Là có thể là giết người cướp tài sản.
Là có thể là giải quyết do mâu thuẫn thù tức cá nhân.
Thế thì do nhận định ba cái giả thuyết đó.
Cho nên là các lực lượng liên quan đã được phân công.
Bố trí tiến hành điều tra để xác định rõ.
Để thu hẹp cái diện giải quyết.
Theo kế hoạch này, lực lượng điều tra chia thành nhiều mũi.
Tổ thì phối hợp với lực lượng công an cơ sở.
Tiến hành các hoạt động ra soát nhân chứng hiện trường.
Nắm tình hình, phát động thông tin liên quan đến vụ cháy.
Nhưng trước tính chất nghiêm trọng của sự việc, toàn bộ lực lượng công an huyện Châu Thành với phòng cảnh sát hình sự tỏa xuống khắp các ấp xã lân cận, xã Vĩnh Hòa Phú.
Dọc theo tuyến đường ra vào hiện trường để xác minh thông tin và những điểm vụ bất thường trước, trong và sau khi đám cháy xảy ra.
Những người dân đã được hỏi đều cho biết, chỉ khi nghe còi cứu hỏa hú vang họ mới sực tỉnh giấc.
Lúc đó thì ngọn lửa đã trùm kín ngôi nhà bị hại.
Và ngay cả những người láng giềng liền kề cũng chẳng thể cung cấp được điều gì có giá trị. Là công an đồ mời mình đi lấy khai đồ, mình cũng sống ở địa phương đó cho tốt mà phải một coi cha mẹ mình sống sao cho cô bác láng giềng ta thương, chứ mình nhớ kỹ là mình đâu có mít lòng gì với ai đâu mà đi tới mức độ đó. Hai vợ chồng anh này thì ở địa phương rất hiền lành, không có mâu thuẫn thù thức với ai. Thì cái lúc này là mình loại trừ cái gia đình.
Mà thù tức với người hàng xóm hoặc cái người xung quanh ở nơi khác đến thì không có.
Mình loại bỏ cái vấn đề này ra.
Cái thứ hai nữa thì mình quay qua mình xác minh, nếu khả năng mà ba em gái này coi em nào có lứa tuổi.
Nó vị thành niên không, có yêu thương gì với ai hay không.
Để mình coi coi có thù tức hay là về cái tình ái yêu thương gì không.
Mà cả ba chị em này là rất ngoan.
Đi học rồi về nhà cũng chăm.
Quan gia đình.
Thì cái việc mâu thuẫn mà tức thù với nhau.
Mà giữa bạn gái rồi với nhau hay này kia là có cái gì xích mích gì ở địa phương hay có gì đó thì cũng không có.
Có một chi tiết mà khiến cơ quan điều tra nghi vấn là trước ngày xảy ra vụ cháy một hôm.
Gia đình bị hại có lên trình báo với công an huyện Châu Thành về một thông tin.
Trước khi xảy ra vụ án một ngày thì anh Lê Tuấn Anh có đã báo lên cơ quan công.
An huyện là cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Cái đêm hôm trước xảy ra vụ án thì có cái vụ tạt axit vào mùng.
Thì lực lượng công an tiến hành sẽ đến tại hiện trường và cũng điều tra tại hiện trường.
Và gặp gia đình của anh Lê Tuấn Anh này, rồi gặp cô Lê Thị Yến Linh.
Thì tất cả đều nói không có mâu thuẫn gì với ai.
Và cả cô Lê Thị Yến Linh này thì cũng nói rằng không có quan hệ bạn bè tình ái gì với ai hết.
Khi đám cháy dần hé lộ bí mật về tội ác.
Ghê rợn, cố tình giết người không chỉ một lần mà có đến hai lần thực hiện hành vi đến cùng.
Ban giám đốc công an tỉnh Kiên Giang yêu cầu lực lượng điều tra trọng án của phòng cảnh sát hình sự.
Và công an huyện Châu Thành phải xác minh tất cả những người dân có công việc.
Nghề nghiệp sinh hoạt vào ban đêm, có lộ trình di chuyển qua hiện trường.
Và những hiện tượng họ bắt gặp vào đêm kinh hoàng đó.
Kinh nghiệm mách bảo cơ quan điều tra, án nếu ra sẽ ra trong 10 ngày đầu.
Càng để lâu, càng làm cho trí nhớ của nhân chứng.
Bị mờ dần về những thứ đã nhìn thấy hoặc nghe được. Hàng loạt diện đối tượng đã được lên lên danh sách để và điều tra chuyên sâu. Tuy nhiên thì qua thẩm tra xác minh thì nhiều các đối tượng có liên quan thì tình nghi ban đầu thì đã được có những chứng cứ ngoại phạm.
Thận trọng tối đa trong việc.
Loại một ai đó ra khỏi diện nghi vấn.
Đây là một nguyên tắc không được quên.
Đó là không thể tin lời khai hay tài liệu do đối tượng xuất trình.
Mọi thứ đều phải được kiểm tra xác minh tính chân thực một cách tỉ mỉ.
Kỹ lưỡng để chấp nhận hay bác bỏ.
Đó là việc đề xuất hay không loại khỏi diện nghi vấn đối tượng điều tra.
Những người làm án chịu áp lực.
Rất lớn.
Ngay lúc đầu thì chúng tôi làm việc với gia đình.
Nhưng mà gia đình thì cung cấp không đầy đủ.
Cung cấp là cái đối tượng A, đối tượng B rồi đối tượng C.
Gần cả chục đối tượng gia đình cung cấp.
Rồi kể cả quần chúng nhân dân cung cấp.
Ở nhà làm nghề gì chú?
Khoảng nhiêu tuổi rồi chú? Chú biết tên gì không?
Cần Vương.
hứa tình luôn
không biết quê quát nha
Qua cái thông tin người dân.
Xác định là phát hiện có cái mâu thuẫn.
Là thường xuyên là có một anh thanh niên cũng hay lại nhà.
Từ cái thông tin này, trinh sát, mũi trinh sát mới tiến hành xác minh thẩm tra.
Thì thẩm tra thì nổi lên nghi vấn nhất là ngay chỗ anh Dương.
Đó, anh Dương thường có lại nhà chơi.
Những ngày gần gần đây.
Thì nó có cái bất thường.
Tôi được sự phân công.
Tôi với ngay chỗ đồng chí có phòng hình sự là phân công đi bắt.
Xác minh ngay cái đối tượng Dương này hiện nay ở đâu, làm cái gì.
Ba mẹ thì xác định có một đối tượng tên Nguyễn Văn Dương.
Là thường xuyên lui tới nhà chơi.
Và có nảy sinh tình cảm với.
Người chị gái lớn trong gia đình.
Một lần nè. Một lần.
Đổi tên gì được rồi. Thời gian đó đâu.
thời gian đó đâu
Kêu hỏi nó lấy khai, hỏi nó quen với ai vậy đó.
Nó nói hỏi phải thằng Dương.
Không? Nó nói không phải đâu, anh Dương đi ghe rồi.
Nạn nhân Lê Yến Linh khẳng định đã đi theo tàu đánh cá 2 hôm trước khi xảy ra.

Qua làm việc với gia đình, đặc biệt là bố mẹ nạn nhân.
Thì đều cho rằng là Dương đang trong cái thời gian đi biển.
đi biển tức là đi làm đánh bắt xe bò

Thẩm tra xác minh thì xác định là Nguyễn Văn Dương đã có mặt ở địa phương.
Trong cái phù hợp với cái thời gian mà xảy ra vụ án.
Nhân chứng có mặt ở khu vực hiện trường khẳng định là chính xác là buổi tối.
Và đêm buổi tối ngày 15 tháng 5 là cái đêm xảy ra vụ án.
Thì Nguyễn Văn Dương là người có mặt ở khu vực hiện trường.
Mình xác minh lại cái đối tượng này thì không có mặt ở địa phương.
Lần theo tới cái hòn đất thì được một cái anh này trước đây có thuê.
Có thuê mà anh Dương này đi ghe đó.
Thì anh này anh cung cấp được một cái thông tin rất quan trọng.
Thằng Dương trước đêm đó xin ít tiền đặng nó đi về quê.
Thì lúc này là xác định là cơ quan cảnh sát điều tra và cái mũi trinh sát.
Và cái ban chuyên án là xác định đây là đối tượng đốt ba cái nạn nhân này.
Không còn ai ngoài cái này nữa.
Thì lúc đó thì ban chuyên án tập trung là bằng mọi cách.
Bằng các biện pháp như thế nào phải truy tìm cho được cái đối tượng Dương này.
Cơ quan điều tra xác minh nhanh.
Lý lịch của nghi can Nguyễn Văn Dương.
Thì được biết Nguyễn Văn Dương sinh năm 1981.
Quê quán Hậu Lộc, Thanh Hóa.
Nơi đăng ký hộ khẩu thường trú.
Phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Nghề nghiệp, ngư phủ.
Trình độ học vấn 1/12.
Tiền án tiền sự chưa có.
Do bỏng quá nặng, 3 ngày sau ngày 18 tháng 5 năm 2021.
Cả ba con gái của ông Trần Tấn Anh lần lượt.
Mẹ đi vô trong nhà thương.
Nó còn nói mẹ, mẹ, mẹ với cha.
Đừng có giận con, đừng có buồn con.
Tại cô không nghe lời cha với mẹ.
Nó nói chỉ có nhiều thôi.
Nạn nhân nhớ ra thông tin gì?
Không kịp nói với cơ quan chức năng.
Và thông tin các nạn nhân lần lượt tử vong.
Lại càng hun đúc thêm tinh thần quyết tâm hơn nữa.
Sớm bắt giữ được đối tượng gây án.
ngày mười tám tháng năm năm hai nghìn chín
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Văn Dương.
Cơ quan điều tra nhận định có khả năng.
Đối tượng sẽ quay về nhà.
Ở phường An Bình, thành phố Rạch Giá.
Mũi thứ hai đi về quê quán của đối tượng Dương.
Xem hắn có trốn về đó hay không.
Mũi thứ ba rà soát khắp các bến tàu, bến cảng.
Xem Dương có xuất hiện tại đây không. Cái nguồn gốc xác minh được cái lý lịch của thằng Dương này là nó người Thanh Hóa. Đó thì.
Ra ngoài thì hai anh em đi ra ngoài truy tìm hết các cái manh mối.
Đến cái giai đoạn ra tới ngoại thì nó hết nguồn.
Mất nguồn, nhưng mà sau đó.
Ban chuyên án nhận định.
Đối tượng này có khả năng là trốn qua Campuchia.
Đưa ra nhiều hướng giả thuyết.
Thì đó cũng nhờ các cái mũi mà giáp biên.
Coi có cái dấu vết cái đối tượng này có qua lại bên đó hay không.
Thì cũng không có phát hiện.
Nói chung là cái đối tượng này trốn không có bình các cái biện pháp mình xài hết rồi.
Mình sử dụng hết rồi.
Nhưng mà cái đối tượng này.
Không thể tìm ra được cái manh mối nào.
Thưa quý vị và các bạn.
Xác định được hung thủ của vụ án.
Nhưng hắn đã cao chạy xa bay.
Vụ án tạm thời bị đình chỉ điều tra.
Và đây cũng là nỗi day dứt của những người làm án trong suốt một thời gian dài.
Để tìm hiểu quá trình trốn chạy của Nguyễn Văn Dương.
Và nguyên nhân vì sao?
Khiến bị cáo.
Không kiềm chế được.
Tìm mọi cách.
Giết hại nạn nhân đến như vậy.
Tất cả sẽ có câu trả lời trong phần 2.
Của chương trình Hồ sơ vụ án.
Phát sóng vào khung giờ này.